Khiến cho người ta nghĩ đến việc bỏ chính sách miễn học phí cho sinh viên khối sư phạm. Chính sách miễn học phí cho sinh viên sư phạm được thực hiện từ năm học 1998. Trong suốt 10 năm sau đó, chính sách này đã thực sự phát huy.
điều này cũng chính là giúp cho các em tránh được nguy cơ học xong thất nghiệp
Bằng chứng là mùa tuyển sinh vừa qua, điểm chuẩn vào các trường sư phạm không cao.
nếu không miễn học phí có bất công với các học sinh nghèo có điều kiện khó khăn ở vùng sâu vùng xa hay không

để sinh viên sư phạm có ý thức hơn nghiêm túc hơn trách nhiệm hơn đối với việc học của mình

qua đó nâng cao cơ hội việc làm nâng cao lương giáo viên
đó mới chính là lộ trình để nhà nước lấy được số người giỏi vào sư phạm

vậy là quy định là cái này nếu thực hiện được đây cũng sẽ là một cuộc cách bằng

thế còn tôi muốn điều sống thêm tức là không chỉ là bậc lương cao nhất trong khu vực thành chính sư phạm
mà thêm tức là phải có tham bản lương mang tính chất đặc thù phù hợp với đặc thù của ghế giáo
Để nhà nước lấy được số người giỏi vào sư phạm. Quy định là thang bảng lương của giáo viên là cao nhất trong cái hệ thống thang bảng lương hành chính sự nghiệp ấy là có từ cái hội nghị lần thứ hai Trung ương 8, tức là năm 1996. Nhưng cho đến nay sau hơn 20 năm rồi, chúng ta vẫn không thực hiện một cách trọn vẹn. Bởi vậy là quy định là cái này nếu thực hiện được, đây là cũng sẽ là một cái cuộc cách mạng thực hiện đúng ý chí của Đảng và cái nguyện vọng của xã hội. Thế còn tôi muốn bổ sung thêm, tức là không chỉ là bậc lương cao nhất trong cái khu vực hành chính sự nghiệp, mà thêm tức là phải có thang bảng lương mang tính chất đặc thù, phù hợp với đặc thù của nghề giáo. Người chuẩn đó, theo tôi là phải tập trung vào cái đó.
Cái thứ hai là làm thế nào để thu hút người giỏi, đúng không?
Thì lương giáo viên anh phải giải quyết.
Và đảm bảo cái mức độ đào tạo, chọn người thế nào cho nó thích ứng với lại cái nhu cầu.
Chứ không phải chúng ta đào tạo loạn, trường nào cũng làm thì cuối cùng thừa ế.
Thưa quý vị.
Chính sách ra đời xuất phát từ thực tiễn, nên khi thực tiễn đã thay đổi.
Thì việc có tiếp tục thực hiện chính sách cũ nữa hay không cần phải được xem xét.
Nếu chính sách cũ đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của nó và đã đến lúc cần kết thúc.
Thì nhà quản lý cần mạnh dạn thay đổi hoặc xóa bỏ để tạo ra một hướng đi mới.
Góp phần đổi mới nghề giáo căn bản và toàn diện.
Sau đây, mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình thời sự với phần tin quốc tế.
Pháp tăng cường lực lượng bảo đảm an ninh dịp năm mới.
Canada hủy nhiều sự kiện mừng năm mới vì thời tiết cực lạnh.
Bộ Nội vụ Pháp vừa lên kế hoạch thắt chặt an ninh trong dịp đón năm mới 2018.
Trong đó có việc triển khai thêm lực lượng trên khắp đất nước.
Để bảo đảm an ninh trong thời gian nghỉ lễ.
Tuyên bố của Bộ Nội vụ Pháp nêu rõ, trong bối cảnh nguy cơ khủng bố cao.
Bảo đảm an ninh cho công dân Pháp và du khách và bảo đảm các hoạt động lễ hội.
Diễn ra trong không khí bình yên là ưu tiên cao nhất.
Với mục tiêu đó, riêng trong ngày 31 tháng 12, chính phủ Pháp sẽ huy động tổng cộng 139.
400 nhân viên an ninh tại các thành phố của nước Pháp.
Với trọng tâm ở thủ đô Paris với các vành đai an ninh sẽ được thiết lập.
Trong đó có đại lộ Champs Élysées, nơi hàng nghìn người Pháp và du khách.
Sẽ tập trung để đón năm mới.
Hơn 10.500 người, trong đó có 4.200 cảnh sát.
Sẽ được triển khai bảo đảm an ninh tại Paris trong đêm giao thừa.
Ban tổ chức sự kiện chào đón năm mới lớn nhất tại Đức sẽ diễn ra.
Ở khu vực cổng Brandenburg thuộc trung tâm thủ đô Berlin.
Đã thiết lập một vùng an toàn đặc biệt cho những người phụ nữ tham gia sự kiện.
Từng bị xâm hại hoặc có cảm giác bị đe dọa.
Ban tổ chức cho biết.
Một khu vực an toàn đã được thiết lập với các bác sĩ tâm lý trực sẵn sàng hỗ trợ.
Cảnh sát Berlin cũng xác nhận năm nay những phụ nữ tham gia sự kiện.
Có thể nhờ tới sự hỗ trợ của các nhân viên Hội Chữ thập đỏ Đức.
Có mặt tại vùng an toàn.
Năm nay, ước tính hàng trăm nghìn người sẽ tới khu cổng Brandenburg.
Ở trung tâm thủ đô Berlin để tham dự lễ hội chào đón năm mới.
Với hàng loạt hoạt động ngoài trời như bắn pháo hoa.
Trình diễn âm nhạc và các chương trình hòa âm phối khí.
Hoạt động sẽ kéo dài tới sáng sớm ngày 1 tháng 1.
Người Canada tuy đã quen với cái lạnh, nhưng mức nhiệt hạ sâu xuống dưới 0 độ C.
Tại nhiều nơi đã khiến cho hàng loạt sự kiện mừng năm mới phải hủy bỏ.
Vì thời tiết quá khắc nghiệt trong những ngày cuối năm.
Ở hai thành phố miền trung Canada là Regina và Winnipeg.
Nhiệt độ đã hạ xuống mức âm 50 độ C.
Trong khi đó, tại thủ đô Ottawa, nhà chức trách tuyên bố hoãn một số sự kiện.
Đánh dấu kết thúc.
Năm kỷ niệm đất nước tròn 150 năm tuổi, Bộ Văn hóa Canada thông báo.
Những sự kiện được lên lịch cho ngày 30 tháng 12 và đêm 31 tháng 12.
Cũng đã được điều chỉnh để phù hợp với các cảnh báo thời tiết cực kỳ giá lạnh.
Và những lo ngại về an toàn cũng như sức khỏe cộng đồng.
Các sự kiện hòa nhạc trong đêm 31 tháng 12 hầu hết đã bị hủy bỏ.
Tuy nhiên, màn trình diễn pháo hoa mừng năm mới vẫn sẽ diễn ra theo kế hoạch.
Không chỉ các sự kiện văn hóa bị ảnh hưởng mà cả những khu vui chơi giải trí quen thuộc.
Của người dân Canada mỗi dịp nghỉ lễ cũng phải đóng cửa sớm hoặc tạm dừng hoạt động.
Do thời tiết có thể gây nguy hiểm.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng vừa thừa nhận đã thực hiện vụ tấn công.
Nhằm vào một nhà thờ Cơ đốc giáo ở Ai Cập, khiến hơn 9 người bị thiệt mạng.
Vụ tấn công xảy ra ngay trước thềm lễ Giáng sinh của người Cơ đốc giáo Ai Cập.
Bộ phận tuyên truyền của IS Amaq cho biết một nhóm tay súng của tổ chức khủng bố này.
Đã tiến hành tấn công nhà thờ Mark Mina của cộng đồng người Cơ đốc giáo.
Tại quận Helwan, phía nam thủ đô Cairo.
Theo tuyên bố của IS, có 10 người Cơ đốc giáo và cảnh sát thiệt mạng.
Cũng theo nguồn tin này, một trong số các tay súng của IS đã tử vong.
Theo Bộ Y tế Ai Cập, một tay súng đã bị tiêu diệt sau khi đối tượng này làm 9 người thiệt mạng.
Và nhiều người khác bị thương, trong đó có một cảnh sát.
Trong khi đó, Bộ Nội vụ Ai Cập cho biết một kẻ tấn công cũng là đối tượng bị truy nã.
Liên quan đến các vụ tấn công nhằm vào cảnh sát đã bị bắt giữ trong tình trạng bị thương.
Chốt phiên giao dịch ngày 29 tháng 12, ngày giao dịch cuối cùng của năm 2015.
Lần đầu tiên trong vòng hơn 2 năm qua, giá dầu thô Mỹ đã tăng lên hơn 60 đô la Mỹ một thùng.
Sau khi các số liệu cho thấy các nhà sản xuất tại Mỹ đang hết sức thận trọng trong việc tăng sản lượng.
Giá dầu thô ngọt nhẹ Mỹ giao tháng 2 tăng 58 xu.
Chốt phiên ở mức 60,42 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi đó, giá dầu Brent miền Bắc giao tháng 3 năm 2018 cũng tăng 71 xu lên 66,87 đô la Mỹ một thùng.
Giá dầu thô ngọt nhẹ Mỹ tăng lên trong phiên này do sản lượng dầu của Mỹ bất ngờ tăng lên.
Các chuyên gia cũng dự đoán sản lượng dầu của Mỹ sẽ tiếp tục tăng trong năm 2018.
Ngoài ra, giá dầu biến động cũng được cho là do tác động của báo cáo dự trữ dầu thô Mỹ mới công bố.
Cho thấy sản xuất đang chững lại, trong khi nguồn cung dầu thô dự trữ cũng thấp hơn.
theo số liệu của cơ quan thông tin
cơ quan quản lý thông tin năng lượng mỹ lượng dầu thương mại giữ chữ giảm bốn sáu triệu thùng